Liên quan đến phản ánh của báo chí mới đây về việc có tình trạng người Trung Quốc nhập cảnh vào Việt Nam đầu tư kinh doanh và mua bất động sản gần các khu vực trọng yếu về quốc phòng an ninh.
Mới đây, Tổng cục Quản lý đất đai Bộ Tài nguyên và Môi trường đã khẳng định không chứng nhận quyền sử dụng đất cho người nước ngoài ở Việt Nam.
Theo quy định của pháp luật đất đai, điều 5 luật đất đai, người nước ngoài không phải là đối tượng sử dụng đất.
Do đó, người nước ngoài không được giao đất, cho thuê đất, công nhận quyền sử dụng đất, nhận chuyển nhượng quyền sử dụng đất, nên không có việc chứng nhận quyền sử dụng đất cho người nước ngoài tại Việt Nam.
Đồng thời, Bộ Tài nguyên và Môi trường đã tiếp tục có văn bản yêu cầu các địa phương kiểm tra xác minh từng trường hợp, xử lý theo đúng quy định của pháp luật và công khai thông tin cho dư luận báo chí.